Ở thời điểm hiện tại, khi mà sự lo ngại về dịch COVID-19 lây lan ngày càng nhiều.
Thì việc ý thức tự giác áp dụng các biện pháp phòng ngừa là vô cùng cần thiết.
Tuy nhiên, tại nhiều điểm kinh doanh công cộng thì việc này vẫn đang bị xem nhẹ.
Tại một số điểm công cộng như các quán cà phê.
Rất nhiều người dân vẫn duy trì việc gặp mặt trò chuyện tập trung.
Là nơi phải tiếp đón lượng lớn người dân, du khách từ các nơi di chuyển đến.
Các khu vực công cộng như quán cà phê hay quán ăn mang nguy cơ lây chuyển dịch bệnh rất cao.
Ở thời điểm hiện tại, khi mà nỗi lo ngại về sự lây lan dịch COVID-19 ngày càng lớn.
Thì việc ý thức tự giác, áp dụng các biện pháp tự phòng ngừa là vô cùng cần thiết.
Mọi người đến thì bây giờ cái ý thức của mọi người cũng rất là tốt.
Việc đầu tiên là mình thấy gần như là 100% mọi người đều sử dụng khẩu trang.
Từ khi mà xuất hiện cái dịch đợt sau này tại Việt Nam và tại Hà Nội của mình.
Thì đúng là từ lúc đó là hạn chế.
Ra đường, hạn chế tập trung nơi đông người.
Tuy nhiên, theo ghi nhận thực tế, rất nhiều các trường hợp người dân chủ quan.
Không áp dụng bất kỳ các biện pháp phòng ngừa nào.
Điều này chắc chắn sẽ dẫn tới gia tăng nguy cơ để dịch bệnh phát tán.
Để phòng chống dịch bệnh, người dân cần tuân thủ tốt các hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bao gồm hạn chế tiếp xúc đông người, đeo khẩu trang y tế, giữ khoảng cách tiếp xúc.
Đặc biệt vệ sinh cá nhân, rửa tay thường xuyên.
Nghiêm túc trong việc thực hiện không chỉ giúp bảo vệ bản thân.
Mà còn hạn chế ảnh hưởng đến những người xung quanh.
Và giúp làm giảm nguy cơ lây lan rộng trong cộng đồng.